Năm 2019, tỉnh Yên Bái phấn đấu đạt mục tiêu giá trị sản xuất công nghiệp 12.000 tỷ đồng.
Tăng trên 8% so với năm 2017.
Riêng 2 tháng đầu năm, giá trị sản xuất công nghiệp đã đạt hơn 1.400 tỷ đồng.
Trong đó công nghiệp khai khoáng đạt 111 tỷ đồng, công nghiệp chế biến chế tạo đạt gần 1.300 tỷ đồng.
Chỉ số công nghiệp toàn ngành so với năm 2018 tăng gần 7%.
Theo đó, để tạo điều kiện tối đa cho gần 1.960 doanh nghiệp trên địa bàn.
Kinh doanh ổn định, tỉnh Yên Bái tiếp tục ra soát, cắt giảm các thủ tục hành chính.
Theo hướng đơn giản, dễ hiểu, dễ tiếp cận với doanh nghiệp nhằm giảm thiểu các chi phí cho doanh nghiệp.
Công khai toàn bộ thủ tục hành chính trên cổng thông tin giao tiếp điện tử tỉnh và các cơ quan đơn vị.
Tiến tới thiết lập quy trình giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường mạng.
Tạo thuận lợi cho nhà đầu tư doanh nghiệp thực hiện thủ tục hành chính.
Theo quy định của pháp luật.
Cùng đó, các sở ngành có những chính sách thu hút đầu tư, giải pháp cụ thể.
Khuyến khích và hỗ trợ các doanh nghiệp tháo gỡ kịp thời những khó khăn.
Cho các doanh nghiệp về vốn và tiêu thụ sản phẩm.